hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho một cá nhân ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Cơ quan hải quan quyết định khám xét lô hàng trên.
Kết quả kiểm tra thực tế phát hiện hai bức tượng điêu khắc màu trắng ngà có trọng lượng 2,31 kg.
Được khai báo là bộ bàn ghế gỗ tháo rời và tượng trang trí.
Ngà voi châu Phi thuộc danh sách đỏ cấm nhập khẩu theo quyết định số 11/2010.
Trên QĐ-TTg ngày 24 tháng 1 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ về việc cấm xuất khẩu.
Nhập khẩu, mua bán mẫu vật một số loài động vật hoang dã thuộc các phụ lục của Công ước quốc tế.
Về buôn bán các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp, quý hiếm.